Điện mặt trời trên mái nhà với lợi ích kép về kinh tế, vừa tiết kiệm điện sử dụng trong sinh hoạt, sản xuất.
Vừa có thể bán điện dư lên lưới ngành điện với giá ưu đãi.
Chính từ những lợi ích thiết thực trong đời sống cùng với chính sách khuyến khích về giá trong thời gian gần đây.
Đã tạo ra cơn sốt đầu tư với các mô hình điện mặt trời áp mái được xây dựng.
Mở ra triển vọng mới trong phát triển nguồn năng lượng sạch tại Đắk Lắk.
Làm điện mặt trời. Mặt khác hiện nay, nhiều ngân hàng đều có các gói vốn vay ưu đãi để phát triển điện mặt trời với lãi suất phù hợp.
Do đó, trong thời gian tới, khi các hướng dẫn cụ thể về giá điện mặt trời được đưa vào áp dụng.
Các tổ chức cá nhân sẽ có cơ sở để tiếp tục mở rộng quy mô đầu tư, phát triển loại hình năng lượng giàu tiềm năng này.